Công an quận Dương Kinh đang phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng.
Tập trung xác minh làm rõ vụ việc hai nhóm thanh thiếu niên hỗn chiến tại khu đô thị Our City.
Theo một số người dân chứng kiến vụ việc, có khoảng 20 thanh niên đi trên nhiều xe máy tham gia vụ ẩu đả.
Đâm đổ biển báo giao thông bên đường Phạm Văn Đồng.
Sau vụ hỗn chiến, một số nam thanh niên nằm bất động tại hiện trường.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm thanh thiếu niên ở trên địa bàn huyện An Lão.
Có mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên ở khu vực nội thành Hải Phòng.
Cả hai nhóm hẹn nhau ra khu vực khu đô thị Our City giải quyết mâu thuẫn.
Hiện công an quận Dương Kinh đang phối hợp cùng các lực lượng chức năng của công an thành phố Hải Phòng.
triệu tập những thanh thiếu niên liên quan đến vụ việc để điều tra xác minh làm rõ vụ việc